Liên quan đến việc hoạt động của taxi Uber và Grab tại Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các xe Uber và Grab phải niêm yết tên và số điện thoại của đơn vị kinh doanh ở hai bên thân xe hoặc hai bên cánh cửa xe.
Đây là một phần nội dung mà Bộ Giao thông Vận tải trả lời kiến nghị của Hiệp hội Taxi Hà Nội liên quan đến hoạt động của các xe Uber, Grab tại Việt Nam.
Theo đó, các sở giao thông vận tải đôn đốc đơn vị thực hiện nghiêm quy định, ban hành mẫu logo chung để dán trên các phương tiện này.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng cho phép địa phương xem xét tạm thời không cấp phù hiệu xe hợp đồng dưới 9 chỗ, trong đó có Uber và Grab cho đến khi lập và thực hiện quy hoạch về phương tiện trên địa bàn.